Thủy sản đang là một trong những lợi thế để phát triển kinh tế nông nghiệp ở xã Đoàn Kết, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Tuy nhiên, việc bảo vệ nguồn lợi từ nuôi trồng thủy sản đang đặt ra nhiều thách thức cho bà con nông dân trong mùa mưa bão.
Xã Đoàn Kết hiện có 240 hộ dân nuôi trồng thủy sản trên diện tích gần 90 hectare. Trung bình một năm cho thu nhập trên 50 triệu đồng một hộ.
Để giảm thiểu tổn thất, bảo đảm an toàn cho các ao hồ nuôi thả cá trong mùa mưa bão.
Những năm qua, chính quyền địa phương đã tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân trong phòng tránh thiên tai.
Thông báo kịp thời tình hình mưa bão để các gia đình sớm có phương án bảo vệ. Trước khi bước vào cái mùa mưa bão ấy, thì là có kế hoạch, nội dung xây dựng các cái kế hoạch, ví dụ như cầu cống, mương máng, ví dụ như là dọn toàn bộ các cái hệ thống mương máng tiêu và các cái hệ thống cống rãnh là tức là để tu bổ những các cái xem xét xem những cái gì yếu là chúng tôi sẽ tu bổ lại và sẽ có kế hoạch là túc trực làm sao khi mưa bão xảy ra là trong ban quản lý đều phải cắt cử nhau để trực, để điều tiết làm sao tránh cái tình trạng bà con thiệt hại. Nội dung để cái.
Trong khi thời tiết đang có những diễn biến bất thường, các hộ dân nuôi thủy sản xã Đoàn Kết đã chủ động các biện pháp phòng chống dịch bệnh cho thủy sản.
Và các biện pháp đảm bảo an toàn đầm ao.
Để không xảy ra tràn bờ nhằm hạn chế thất thoát thủy sản.